Để hoàn thiện quy chế quản lý hoạt động kinh doanh vận tải hành khách bằng xe taxi trên địa bàn.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang lấy ý kiến đóng góp từ các cơ quan, doanh nghiệp, cá nhân đến ngày 22 tháng 9 tới.
Điểm mới tại dự thảo quy chế, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội quy định đơn vị taxi phải mở tài khoản điện tử.
Để thực hiện việc trả phí tự động cũng như việc nộp phạt khi vi phạm pháp luật về giao thông đường bộ.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải quy định vùng phục vụ và màu sơn của các hãng taxi.
Vùng phục vụ của đơn vị taxi được xác định theo địa giới hành chính mà xe taxi của các đơn vị taxi được khai thác.
Xe taxi phải đáp ứng đầy đủ các quy định của pháp luật như có đăng ký, đăng kiểm còn thời hạn.
Bảo đảm các quy định về niêm yết trên phương tiện, phòng chống cháy nổ, đồng hồ tình cước, lắp đặt thiết bị giám sát hành trình GPS.